Một vụ vận chuyển khoảng 20.000 lít dầu đeo trái phép trên vùng biển Tây Na vừa bị Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện xử lý.
Trước đó tại khu vực biển Nam Đông Nam cách cụm đảo Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 130 hải lý.
Quá trình tuần tra kiểm soát, biên đội tàu CSB 4039 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu cá có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Thanh Tú làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 20 lít dầu đeo và toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp. Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Bị can Phan Thị Minh Trang trú tại thành phố Bắc Kạn vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đưa ra xét xử sơ thẩm.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, do bản thân nghiện ma túy nên vào tối ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Trang đã đi đến bến xe khách tỉnh Thái Nguyên, mục đích tìm mua ma túy để sử dụng và gặp được một người đàn ông không quen biết.
Bán cho Trang ba gói ma túy.
Vào trưa ngày 1 tháng 1 năm 2022, khi đến huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn.
Trang bị lực lượng công an bắt quả tang có hành vi tàng trữ trái phép gần 200 gram heroin.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phan Thị Minh Trang 12 năm tù, phạt bổ sung 5 triệu đồng.
Do không đồng ý làm nhân viên cho quán karaoke nên hai nạn nhân bị nhóm người đánh đập, dọa nạt và nhốt trong phòng.
May mắn là cả hai đã được giải cứu kịp thời.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ 3 đối tượng để làm rõ hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra, mở rộng, phối hợp bắt giữ những người liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ba đối tượng bị bắt gồm Hứa Mạnh Cường, Nguyễn Xuân Đạt và Hoàng Văn Thư.
Trước đó, ngay sau khi nhận được tin báo của người nhà nạn nhân ở Nam Định về việc hai cháu gái đang đi trên xe ô tô không rõ biển số.
Di chuyển trên đường cao tốc theo hướng Hà Nội Lạng Sơn có dấu hiệu mua bán người.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn đã triển khai phương án dừng phương tiện để kiểm tra.
Tổ công tác đã xác minh tại chỗ và khống chế, bắt giữ, đưa toàn bộ người trên xe và phương tiện về công an huyện Chi Lăng để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, hai nạn nhân sinh năm 2007 và 2006 cho biết đã lên mạng tìm việc làm.
Tuy nhiên khi đến điểm hẹn thì bị ép tiếp khách tại quán karaoke.
Do không đồng ý làm nhân viên cho quán hát nên hai nạn nhân bị nhóm người đánh đập, dọa nạt, sau đó bị ép lên xe đến quán karaoke khác.
Bước đầu đối tượng Cường khai.
Do biết quán karaoke Linh Nga ở huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương có nhu cầu chuyển giao hai nữ nhân viên phục vụ tại quán hát với số tiền là 9 triệu đồng một người.
Nên đã liên hệ với Thư.
Khi Thư đồng ý thì Cường cùng với Đạt là lái xe taxi cầm 20 triệu đến quán karaoke Linh Nga để tiếp nhận hai nạn nhân nữ nói trên.
Tuy nhiên trên đường về thì bị phát hiện và bắt giữ.
Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Châu đã khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can.
Nguyễn Tuấn Kiệt, 23 tuổi, Lê Thành Lộc, 19 tuổi, cùng chú tại xã Tân Đông, huyện Tân Châu và Vũ Văn Tài, 18 tuổi, chú thị trấn Tân Biên, huyện Tân Biên về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke thuộc ấp Hội Tân, xã Tân Hội, công an huyện Tân Châu phát hiện bắt quả tang Kiệt, Lộc.
Cùng với bốn đối tượng khác trú cùng địa phương đang sử dụng trái phép chất ma túy tại một phòng hát.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa sứ bên trên có chất ma túy ketamin cùng một số vật dụng khác. Test nhanh cả 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngoài 6 đối tượng bị bắt thì trước đó cũng có sự tham gia của Vũ Văn Tài, nhưng Tài đã bỏ trốn trước khi lực lượng công an ập vào kiểm tra.
Ngay sau đó, Tài đã đến công an đầu thú. Số ma túy được các đối tượng sử dụng là do Kiệt, Lộc, Tài góp tiền mặt mua rồi mang đến.
Tiếp tục với những thông tin khác, thực hiện cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt và các đơn vị công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức kiểm tra xử lý vi phạm trên một số tuyến địa bàn trọng điểm của thành phố.
Chỉ tính tại tuyến đường Lê Hồng Phong đoạn thuộc quận Hải An.
Trong buổi tối ngày 21 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra phát hiện xử lý 16 trường hợp điều khiển xe ô tô vi phạm về nồng độ cồn với tổng số tiền phạt trên 70 triệu đồng.
Ngoài ra áp dụng các hình thức phạt phụ như là tạm giữ phương tiện và tước giấy phép lái xe đối với các trường hợp vi phạm.
Với mục đích kịp thời phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và tập trung xử lý từ gốc các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Các đơn vị địa phương công an thành phố Hải Phòng nghiêm túc thực hiện kế hoạch cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trọng tâm là các hành vi vi phạm nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng như là vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Vi phạm về cơi nới thùng xe và chở hàng quá tải trọng, quá khổ trên đường.
Vào ngày 23 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa thi hành lệnh bắt tạm giam hai bị can để phục vụ điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ liên quan đến dự án xây dựng công trình Hạc Thành Tower, thành phố Thanh Hóa.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Bá Hùng, nguyên phó giám đốc Sở Tài chính, thời điểm có hành vi sai phạm, hiện là tỉnh ủy viên.
Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân, Ủy viên Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Và Văn Xuân Hùng, nguyên trưởng phòng quản lý công sản Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Theo kết quả điều tra ban đầu, quá trình giao đất xác định giá đất cho công ty Sông Mã để đầu tư xây dựng công trình Hạc Thành Tower.
Bị can Hùng đã thực hiện hành vi làm trái công vụ, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng số tiền gần 56 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Bá Hùng là người chủ trì họp liên ngành xác định giá đất, trực tiếp ký tờ trình tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Phê duyệt giá đất để giao cho công ty Sông Mã.
Công an cấp huyện của 21 tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên vừa được tham gia khóa huấn luyện nâng cao công tác.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, huấn luyện kỹ năng cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng phương tiện thủy tại tỉnh Đắk Lắk. Chương trình do Bộ Công an tổ chức.
Trong thời gian tập huấn, cán bộ chiến sĩ tham gia được học tập nghiên cứu các chuyên đề, đánh giá tác động của biến đổi khí hậu.
Đến công tác công an và công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự của lực lượng công an nhân dân.
Quán triệt thực hiện Luật Tài nguyên và Môi trường, Luật Khí tượng Thủy văn, Chiến lược quốc gia về biến đổi khí hậu, kịch bản ứng phó với biến đổi khí hậu.
Quán triệt hướng dẫn thực hiện luật phòng chống thiên tai, luật đê điều, công tác ứng phó với các cấp độ rủi ro thiên tai và những bài học kinh nghiệm trong công tác ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.

Cứu hộ, kỹ năng sơ cứu y tế ban đầu. Trước diễn biến phức tạp của thời tiết của thiên tai hỏa hoạn thì việc nâng cao chất lượng công tác cứu nạn cứu hộ cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân là hết sức cần thiết.
Bốn nội dung thi đấu trong hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ lần thứ hai cụm 1 năm 2022 diễn ra tại tỉnh Sơn La.
Đã khẳng định tinh thần quyết tâm cao và thái độ thi đấu hết sức nghiêm túc của mỗi cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị và các bạn, mỗi hội thi hội thao được tổ chức như thế này sẽ là cơ hội để cho mỗi cán bộ chiến sĩ nâng cao về chất lượng chuyên môn cũng như nghiệp vụ của mình.
Năm nay 8 đội thi với gần 150 cán bộ chiến sĩ tham gia thì đây không chỉ là trọng trách mà đó còn là vinh quang của mỗi cán bộ chiến sĩ làm công tác cứu nạn cứu hộ.
Cứu nạn cứu hộ trong môi trường nước, bơi cứu nạn cứu hộ là hai môn được tổ chức thi đấu đầu tiên.
Tám nhóm tham gia dự thi với gần 40 vận động viên đã có những màn rượt đuổi hết sức nghẹt thở.
Hơn 39 giây là kỷ lục mới được thượng sĩ Lò Văn Hồng, đoàn thi đấu của Công an Sơn La xác lập trong môn thi cứu nạn cứu hộ trong môi trường nước, đã phá vỡ con số 41 giây được xác lập trước đó.

Hàng ngày nên hội thi là dịp để chiến sĩ cứu hộ cứu nạn cả nước cọ xát, trao đổi kinh nghiệm để làm việc hiệu quả hơn.
Mặc dù phải thi đấu dưới thời tiết nắng nóng, nhưng các vận động viên tham gia hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ khu vực 1 đều nhận thức đây chính là đợt rèn luyện kỹ năng chuyên môn đáp ứng yêu cầu cứu nạn cứu hộ trong tình hình mới. Trong các môn thi như chúng ta đã biết là đều là những cái môn thi đều gắn sát với thực tế công tác chữa cháy cũng như công tác cứu nạn cứu hộ. Và chính cái việc gắn sát với

Hộ khẩu thường trú tại thôn Ngũ Đoài, xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình. Và đối tượng Đỗ Văn Tân, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Song Động, xã Tân An, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương là đối tượng Trần Mạnh Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Đoàn Xá 1, phường Hồng Phong, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.